Sáng nay mùng 2 tháng 10, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Châu Thị Thu Nga.
Nguyên đại biểu Quốc hội khóa 13, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Đầu tư Xây dựng Nhà đất Housing Group.
Cùng 9 đồng phạm khác với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phiên tòa sơ thẩm xét xử Châu Thị Thu Nga và 9 đồng phạm, gồm 4 bị cáo nguyên là Phó Tổng Giám đốc Housing Group.
Hai bị cáo nguyên là giám đốc sàn giao dịch bất động sản Housing và các bị cáo nguyên là kế toán trưởng Housing Group.
Bị cáo Châu Thị Thu Nga bị tạm giam, 9 bị cáo còn lại được tại ngoại.
Bị hại cùng 68 doanh nghiệp, cá nhân là những tổ chức, cá nhân có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan đã được tòa triệu tập.
Có tổng số 16 luật sư bào chữa cho các bị cáo và một người bảo vệ quyền lợi cho bị hại.
Trong đó, riêng bị cáo Châu Thị Thu Nga có 5 luật sư bào chữa.
Theo cáo trạng, mặc dù từ năm 2009.
Đến tháng 11 năm 2010, dự án B5 Cầu Diễn chưa được giao cho liên doanh công ty Housing Group và công ty HAIC là chủ đầu tư.
Chưa được phê duyệt quy hoạch điều chỉnh và chưa được cấp giấy phép xây dựng nên chưa được phép huy động vốn của khách hàng.
Nhưng Châu Thị Thu Nga đã chỉ đạo đưa thông tin sai sự thật về thực trạng pháp lý, tiến độ của dự án.
Thuê lập mô hình dự án, chỉ đạo thi công khoan cọc nhồi để khách hàng tin tưởng nộp tiền cho công ty Housing.
Mua căn hộ hình thành trong tương lai.
Tại dự án B5 Cầu Diễn. Từ năm 2009 đến năm 2013, Châu Thị Thu Nga và đồng phạm đã ký 752 hợp đồng góp vốn, thu hơn 377 tỷ đồng của khách.
Và cam kết sẽ chuyển nhượng quyền sử dụng 752 căn hộ tại dự án B5 Cầu Diễn.
Số tiền hơn 377 tỷ đồng thu được của khách hàng này, Châu Thị Thu Nga mới trả lại gần 29 tỷ đồng cho 43 khách hàng.
Còn lại hơn 348 tỷ đồng, Châu Thị Thu Nga đã chiếm đoạt và sử dụng hết mà không có căn hộ nào.
Để giao cho khách hàng. Phiên tòa dự kiến sẽ kéo dài đến ngày 20 tháng 10.